Sáng ngày 29 tháng 1 tại Hà Nội, đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ chủ trì đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hà Nội về việc thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài để tìm hiểu thực trạng đầu tư nước ngoài.
Những thuận lợi, khó khăn và đề xuất kiến nghị của thành phố góp phần hoàn thiện đề án của Bộ Chính trị.
Về định hướng hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao chất lượng hiệu quả thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài đến năm hai nghìn ba mươi.
Tính đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2018, thành phố Hà Nội có gần 4.500 dự án còn hiệu lực thực hiện.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt 36,6 tỷ đô la Mỹ, riêng trong năm 2018, lần đầu tiên trong cả nước sau hơn 30 năm mở cửa và hội nhập.
Thu hút vốn đầu tư nước ngoài đạt 7,5 tỷ đô la Mỹ, trong đó dự án 100% vốn đầu tư nước ngoài chiếm 80%.
Qua đó đã góp phần tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước của thành phố trung bình trên 10% so.
Với số thu trên địa bàn toàn thành phố.
Tuy nhiên hiện nay, công tác quản lý đầu tư trực tiếp nước ngoài trong thời gian qua tại thành phố Hà Nội.
Còn một số vướng mắc và bất cập do thiếu chiến lược quy hoạch.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao thời gian qua các nguồn vốn FDI đã góp phần rất lớn.
Vào sự phát triển kinh tế xã hội cho đất nước, nhất là sự phát triển của các cơ sở hạ tầng.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh Hà Nội cần xây dựng chiến lược phát triển mang tính cạnh tranh, thu hút FDI.
Tuy nhiên, cũng cần chú ý gắn kết quy hoạch với phát triển dân cư.
Lưu ý đến các tác động đối với môi trường và người dân khi thực hiện các dự án đầu tư.